Thông tin này đã được nhiều tài khoản Facebook chia sẻ và báo chí đăng tải.
Tiến sĩ Vũ Thu Hương, nguyên giảng viên khoa giáo dục tiểu học, trường Đại học Sư phạm Hà Nội.
Chuyên gia giáo dục cho biết, trong môi trường giáo dục, nếu có những hoạt động đồng thuận đại đa số.
Thì phụ huynh nên cân nhắc chấp thuận thực hiện.
Bà Hương bày tỏ quan điểm, khi mình không thực hiện theo ý kiến của đại đa số thành viên.
Chính mình đã làm khó tập thể, gây ảnh hưởng lớn đến từng thành viên và đặc biệt là chính con mình.
Hơn nữa, khi phụ huynh đưa thông tin của lớp lên mạng xã hội.
Có thể gây ảnh hưởng rất lớn đến các học sinh khác trong lớp vì vi phạm quy định bảo mật thông tin cá nhân trên mạng.
Điều này sẽ có thể trở thành một vật cản ảnh hưởng đến môi trường học tập tại nhà trường của các con.
Khi vụ việc trở nên quá mức ầm ĩ.
Còn về phía giáo viên, chuyên gia giáo dục này cho rằng khi lấy ý kiến phụ huynh.
Nếu lớp có hiện tượng phụ huynh không đồng thuận thì nên chuyển sang hoạt động khác.
Có thể là hoạt động không thu phí.
Tiến sĩ Vũ Thu Hương phân tích, nhà trường có rất nhiều cách để các con có thể có ngày vui bế giảng.
Kể cả muốn liên hoan thì có thể hô hào các con tự thu gom giấy vụn đồ cũ bán để lấy tiền liên hoan cũng được.
Liên hoan văn nghệ cũng rất vui.
Ăn bánh kẹo chung cũng thoải mái, không nhất thiết phải ăn uống nhiều tiền.
Chiều ngày 28 tháng 5, theo thông tin từ Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Công an tỉnh Hải Dương, lúc 9 giờ 56 phút cùng ngày, đơn vị nhận được tin báo xảy ra cháy.
Tại cửa hàng ăn uống của chị BTH, sinh năm 1994, trú xã Quang Thành, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, khiến hai cháu bé thương vong.
Thời điểm xảy ra cháy, trong nhà có 5 người gồm chị Hát, chị BTL, em gái chị Hát, bà NTQ, sinh năm 1972, người làm thuê.
Và hai con của chị Hát là cháu DTHV sinh năm 2009 và DGA sinh năm 2013.
Ngay sau khi nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã báo cáo.
Trung tâm Chỉ huy Công an tỉnh Hải Dương thông báo Công an thị xã Kinh Môn cùng các đơn vị liên quan triển khai lực lượng, phương tiện chữa cháy.
Đồng thời đơn vị điều động xe chữa cháy, các phương tiện chuyên dụng và 22 cán bộ cảnh sát đến hiện trường dập lửa.
Lúc này bà N T Quy và hai chị em chị Hát đã thoát ra ngoài an toàn.
Cháu V và cháu Ja được người dân và lực lượng chữa cháy tại chỗ đưa đến trung tâm y tế cấp cứu.
Khoảng 10 giờ 45 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Cơ quan chức năng xác định cháu DTHV đã tử vong tại bệnh viện.
Cháu DJA bị thương và đang được cấp cứu.
Nhiều tài sản vật dụng trong cửa hàng bị hư hỏng.
Cơ quan chức năng nghi do rò rỉ khí ga ở khu vực bếp trong quá trình đun nấu tại kiosk gây ra cháy.
Các đơn vị và lực lượng chức năng vẫn đang tiếp quản hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Nối tiếp bản tin sẽ là những cập nhật về vụ cán bộ cảnh sát giao thông hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Theo đó, Trung tá Phan Trần Anh Phương, cán bộ trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa.
Thuộc phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Khánh Hòa đã hy sinh trong khi thực thi nhiệm vụ.
Được đề nghị truy tặng Huân chương Bảo vệ Tổ quốc hạng 3 về thành tích xuất sắc đột xuất.
Ngày 28 tháng 5, lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Đại tá Nguyễn Thế Hùng, Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa đã ký tờ trình gửi Bộ Công an.
Đề nghị tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba về thành tích xuất sắc đột xuất.
Đối với Trung tá Phan Trần Anh Phương, sinh năm 1984, cán bộ trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa.
thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa, đã hy sinh trong khi thực thi nhiệm vụ.
Cụ thể vào hồi 11 h 25 phút trưa 27 tháng 5, tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa.
Do Trung tá Lê Hữu Tuấn làm tổ trưởng, cùng Trung tá Phan Trần Anh Phương và một chiến sĩ khác.
Được giao nhiệm vụ dừng chốt một điểm chiều vào.
Tại km 1413 quốc lộ 1A hướng Bắc Nam, phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe máy chạy hướng Bắc Nam vượt sai quy định.
Trung tá Phan Trần Anh Phương bước ra đường để ra tín hiệu dừng xe kiểm tra.
Tuy nhiên phương tiện không giảm tốc độ, không quan sát nên tông trực diện vào Trung tá Phan Trần Anh Phương.
Ngay sau đó, Trung tá Phan Trần Anh Phương được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Ninh Hòa.
Rồi chuyển tiếp vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa.
Tuy nhiên do chấn thương nặng nên đến 14 h 30 chiều cùng ngày.
Trung tá Phan Trần Anh Phương đã hy sinh.
Tờ trình nêu rõ, để kịp thời biểu dương, ghi nhận thành tích của cán bộ chiến sĩ.
Nhất là cán bộ chiến sĩ hy sinh khi đang thi hành nhiệm vụ.
Công an tỉnh Khánh Hòa căn cứ luật thi đua khen thưởng.
Nghị định số 98 năm 2023 NDCP ngày 31 tháng 12 năm 2023 của Chính phủ.
Và thông tư số 04 năm 2024 tt bca ngày 22 tháng 1 năm 2024 của Bộ Công an.
quy định về công tác
Công tác thi đua khen thưởng của lực lượng công an và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Kính đề nghị Bộ Công an truy tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 cho Trung tá Phan Trần Anh Phương.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý mà chúng tôi vừa cập nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Trưa 28 tháng 5, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang cho biết.
Đang phối hợp cùng ngành chức năng điều tra vụ vận chuyển lô gỗ sao đen không rõ nguồn gốc.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình địa bàn tại khu vực ấp Ba Xoài, xã An Cư.
Có một nhóm đối tượng đang khiêng vác gỗ lên xe ô tô nghi khai thác trái phép.
Ngay lập tức lực lượng thuộc phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh phối hợp tri cục Kiểm lâm An Giang tiến hành đến kiểm tra.
Khi đến nơi thì phát hiện đối tượng Đặng Bảo Nhàn, sinh năm 1969, cư trú khóm 2, phường Long Sơn, thị xã Tân Châu, An Giang.
Nguyễn Dương Vĩnh Phước sinh năm 1977, cư trú thành phố Vĩnh Long, cùng bốn đối tượng khác đang khiêng vác gỗ.
Xe ô tô tải mang biển kiểm soát 67 F 647 chủ xe được khoảng 2 mét khối gỗ.
Kiểm tra khu vực xung quanh, lực lượng chức năng còn phát hiện khoảng 1 mét khối gỗ chưa được khiêng lên xe.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận số gỗ trên là của ông Nhàn.
Nhưng tại thời điểm kiểm tra, ông Nhàn chưa xuất trình được các giấy tờ liên quan đến nguồn gốc của số gỗ trên.
Khoảng 6 giờ 30 phút ngày 28 tháng 5, vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại một xưởng nội thất ô tô ở phường Quảng Thọ.
Thị xã.
Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Theo thông tin ban đầu, ngọn lửa bốc lên từ phòng điều hành, sau đó cháy lan ra cả xưởng nội thất ô tô.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã huy động cán bộ chiến sĩ.
Cùng các phương tiện chữa cháy chuyên dụng đến hiện trường để dập lửa.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Tại hiện trường, nhiều tài sản bên trong xưởng nội thất ô tô đã bị lửa thiêu dụi.
Trong đó có một chiếc xe bán tải bị cháy trơ khung sắt.
Cơ quan chức năng hiện đang xác định nguyên nhân vụ cháy và giá trị thiệt hại.
Ngày 28 tháng 5, thông tin từ Công an tỉnh Nghệ An cho biết.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế và buôn lậu công an tỉnh vừa chủ trì.
Phối hợp công an huyện Thanh Trương phá thành công chuyên án, bắt quả tang đối tượng.
Đang vận chuyển 100 kg pháo nổ và 4 kg thuốc nổ.
Theo đó, vào hồi 11 h ngày 25 tháng 5 tại thôn 5, xã Thanh Hà, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế và buôn lậu công an tỉnh.
Chủ trì phối hợp công an huyện Thanh Chương phá thành công chuyên án, bắt quả tang đối tượng Trần Đại Sĩ, sinh năm 1987, trú tại xã Thanh.
Về hành vi sản xuất buôn bán hàng cấm.
Tăng vật thu giữ gồm 70 cối pháo hoa nổ, loại pháo 36 quả do nước ngoài sản xuất có tổng trọng lượng 100 kg.
Hai mươi thỏi thuốc nổ có trọng lượng 4 kg, 40 kíp nổ, một xe ô tô.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trần Đại Sĩ khai nhận mua số pháo, thuốc nổ và kíp nổ nói trên, mục đích về bán kiếm lời.
Tuy nhiên đang trên đường giao cho khách thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Ngày 28 tháng 5, Công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội cho biết, đơn vị đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc.
Các đối tượng gồm Nguyễn Nam Trường 49 tuổi, Nguyễn Hoài Nam 33 tuổi, Hồ Sĩ Anh 28 tuổi, Nguyễn Xuân Đại.
42 tuổi, Nguyễn Xuân Kết, 42 tuổi và Nguyễn Đình Hoàng, 34.
Dạng sáng 25 tháng 5, Công an quận phối hợp với Công an phường Quảng An kiểm tra hành chính cửa hàng Hoa Tuấn Trường do Nguyễn Nam Trường làm chủ.
Tại đây, cảnh sát bắt quả tang Trường và năm đối tượng trên đang đánh bạc trên các xếp dưới hình thức đánh sâm thắng thua bằng tiền.
Tăng vật tổ công tác thu giữ là gần 38 triệu đồng và hai bộ bài.
Ngày 28 tháng 5, đội cảnh sát giao thông An Sương thuộc phòng cảnh sát giao thông BC08 Công an tp Hồ Chí Minh.
Đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với tài xế NMV, 30 tuổi, ngụ huyện Hóc Môn về hành vi điều khiển ô tô lắp thêm đèn phía trước.
Làm việc với công an, chủ phương tiện thừa nhận đã tự đặt mua lắp đặt hệ thống đèn chiếu sáng lên phía trước đầu ô tô để trang trí, không sử dụng hệ thống đèn này khi lưu thông trên đường.
Tại trụ sở công an, V cho biết, chiều 15 tháng 5, anh mượn ô tô của bạn đi công việc. Đến tối, trên đường về trả xe, khi đi qua quốc lộ 22, xã Trung Chánh, huyện Hóc Môn.
V thấy trên xe có bộ điều khiển đèn chiếu sáng nên bật thử. Thời điểm trên, đèn gắn trên xe này nhấp nháy liên tục chói mắt người đi đường. Sự việc được một số tài xế quay lại đăng tải lên mạng xã hội.
Anh V nói anh mở đèn xuất phát từ hành vi vô ý, việc bị người đi đường ghi hình phát tán lên mạng xã hội là ngoài ý muốn. Sau khi xảy ra vụ việc, anh này đã tháo gỡ hệ thống đèn chiếu sáng, cam kết không tái phạm.
Theo Nghị định 100 năm 2019 NDCP, sửa đổi bổ sung Nghị định 123 năm 2021 NDCP.
Với lỗi vi phạm điều khiển ô tô lắp thêm đèn phía trước, anh NMV sẽ bị phạt từ 1 đến 2 triệu đồng, tước giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng.
Tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng năm 2024 diễn ra 9 chương trình tại cấp tỉnh và 26 chương trình hưởng ứng tại các huyện, thành phố. Đồng thời trên cơ sở chương trình phát động kích cầu du lịch nội địa gắn với chủ đề Người Việt đi du lịch Việt, Việt Nam tôi yêu, các doanh nghiệp đã xây dựng các sản phẩm du lịch mới, các chương trình khuyến mãi ngày vàng, giờ vàng, hưởng
tuần lễ vàng du lịch lâm đồng lần thứ ba năm hai nghìn hai mươi bốn có hàng chục chương trình sự kiện diễn ra trên địa bàn thành phố đà lạt bảo lộc và một số huyện trong tỉnh hứa hẹn mang đến nhiều trải nghiệm thú vị cho người dân địa phương và du khách
Thưa quý vị, mỗi nhánh dân tộc Mông đều có trang phục truyền thống mang bản sắc riêng. Với người Mông đen ở thôn Ca Liệng, xã Thụy Hùng, huyện Thạch An, Cao Bằng, trang phục truyền thống của họ không rực rỡ nhiều màu sắc như các nhánh Mông khác, nhưng lại toát lên được sự tinh tế trong hoa văn và sự khỏe khoắn trong thiết kế.
Để làm được bộ trang phục truyền thống, phụ nữ Mông Đen phải khéo léo kết hợp được các họa tiết, chi tiết trên từng tấm vải.
Bà Dương Thị Nọng ở xóm Ca Liệng, xã Thụy Hùng, huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng cho biết, trước đây để hoàn chỉnh một số trang phục của phụ nữ Mông đen phải mất khoảng 3 đến 4 tháng. Tất cả các công đoạn đều làm thủ công, từ khâu xe sợi, dệt vải, nhuộm chàm, thêu hoa văn. Trang phục của phụ nữ Mông.
để làm được bộ trang phục truyền thống phụ nữ mông đen phải khéo léo kết hợp được các họa tiết chi tiết trên từng tấm vải
Bà Dương Thị Nọ ở xóm Ca Liệng, xã Thụy Hùng, huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng cho biết là áo xẻ ngực nên phụ nữ Mông đen thường mặc yếm. Cổ yếm thêu hoa văn sặc sỡ tạo cho bộ trang phục thêm nổi bật. Xà cạp thường là miếng vải đen dài chừng một sải tay, gấp lại dùng để quấn quanh bắp chân. Hai đầu miếng vải có hai dây buộc màu đỏ thêu hoa văn. Váy thường là váy đen như của người Mông trắng nhưng chỉ ngắn đến đầu gối. Thân váy xếp ly bồng nhẹ tạo sự duyên dáng cho trang phục. Hiện nay những người am hiểu về trang phục và thành thạo việc thêu hoa văn.
để làm được bộ trang phục truyền thống phụ nữ mông đen phải khéo léo kết hợp được các họa tiết chi tiết trên từng tấm vải
để làm được bộ trang phục truyền thống phụ nữ mông đen phải mất khoảng ba bốn tháng tất cả các công đoạn đều làm thủ công dệt phải đuộm tràm theo hoa văn